Sau khi trốn khỏi nhà tạm giữ ở công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên, năm bị can đến Hải Dương lấy ô tô bỏ trốn vào Đắk Lắk.
Sau 2 ngày thì 5 đối tượng đã bị các lực lượng công an hai địa phương phối hợp bắt giữ.
Tại địa bàn xã E Quê, các lực lượng công an gồm công an huyện Cư Mơ Ga, công an huyện E Súp và phòng cảnh sát cơ động.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với Công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Bắt gọn 5 đối tượng gồm Vũ Thành Nghị, Đinh Khánh Đạt cùng trú tại tỉnh Hải Dương, Đào Đình Kiên, Vũ Văn Dũng và Nguyễn Văn Long cùng trú tại tỉnh Hưng Yên.
Trước đó, năm đối tượng này đang bị tạm giam tại nhà tạm giữ công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Chờ ngày xét xử về các tội mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy và buôn bán hàng cấm.
Lợi dụng trời mưa lớn nhiều ngày, tường nhà giam ẩm, năm đối tượng đã đục tường bỏ trốn.
Em tên là Vũ Thành Nghị, phạm tội mua bán trái phép chất ma túy, bị bắt ở công an Mỹ Hào.
Vào ngày 9 chúng tôi có trốn vào huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk và trốn được 2 ngày chúng tôi bị bắt.
Sau khi bỏ trốn, năm đối tượng đã đón xe taxi về nhà của Đạt lấy xe ô tô rồi vào thành phố Thanh Hóa.
Gửi chiếc xe ô tô này ở một bệnh viện rồi chia thành hai nhóm, đón xe khách lên nhà một người quen của Nghị ở tỉnh Đắk Lắk.
Đến trưa ngày 11 tháng 6, khi chúng đang lẩn.
Trốn tại địa bàn các huyện của tỉnh Đắk Lắk thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Được biết, trong các đối tượng này, Vũ Thanh Nghị đã có một tiền án 8 năm 6 tháng tù về tội cướp tài sản.
Nguyễn Văn Long có một tiền án 11 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện sự chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện Cư M'gar về việc nghi vấn các đối tượng trốn truy nã tại tỉnh Hưng Yên.
Có khả năng đến ẩn náu lẩn trốn tại địa bàn xã Ea Quế và một số xã lân cận.
Công an xã đã thực hiện.
Cái việc tập hợp lực lượng phối hợp với công an thị xã Mỹ Hào.
Các lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh, công an huyện chốt chặn và bắt giữ được 4 trên 5 đối tượng.
Khi đối tượng đang trên đường di chuyển tại buôn Gia Rai, xã Ea Quế.
Trong quá trình khi các đối tượng bỏ trốn thì các đối tượng này cũng rất là có thủ đoạn tinh vi.
Đi dùng các phương tiện đi rất nhiều nơi.
Các đối tượng đã gây rất khó khăn cho lực lượng truy bắt.
Chúng tôi đã dùng các biện pháp nghiệp vụ cũng như là phối hợp với các lực lượng công an các địa phương.
Để truy tìm dấu vết cũng như là để truy lùng và bắt giữ được đối tượng về đây.
Trước hết là chân thành cảm ơn lực lượng phối hợp của công an tỉnh Đắk Lắk.
Cũng như là các lực lượng công an của huyện Chư Mờ Ga cũng như là công an xã và lực lượng quần chúng nhân dân.
Hiện cả năm đối tượng đã được lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk bàn giao cho công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Để xử lý theo thẩm quyền.